Ngày 29 tháng 11 trên xa lộ Hà Nội qua đoạn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa xe container và bốn xe tải khác.
Vụ tai nạn làm một người tử vong và một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ ngày 29 tháng 11, một xe container đang chạy.
Trên xa lộ Hà Nội, hướng ngã tư Thủ Đức đi cầu Sài Gòn.
Khi còn cách ngã tư Bình Thái khoảng 500 mét, bất ngờ xe này tông thẳng vào dòng xe.
Đang dừng chờ đèn đỏ phía trước.
Sau cú tông mạnh, 4 xe gồm một xe bồn, hai xe tải và một xe container phía trước.
Bị ủi văng đi một đoạn, hư hỏng nặng.
Trong đó, một xe tải bị bẹp nát, biến dạng, phụ xe tử vong trong cabin.
Nam tài xế bị thương nặng, được người dân hỗ trợ đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn khiến giao thông trên xa lộ Hà Nội hướng về trung tâm thành phố ùn tắc.
Nguyên nhân tai nạn đang được cơ quan chức năng làm rõ.